Liên quan đến vụ cướp tại trạm thu phí cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây, hôm nay Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố nghi can, tạm giam 4 tháng đối với hai nghi can để điều tra về tội cướp tài sản.
Số tiền hiện đã thu hồi được là 2,1 tỷ đồng. Vụ án được xác định không có thêm đồng phạm.
Ngày 10 tháng 2, liên quan đến vụ cướp tại trạm thu phí cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết hiện đã khởi tố vụ án, khởi tố nghi can, tạm giam 4 tháng.
Đối với Trần Tuấn Anh, 26 tuổi, quê ở tỉnh Tiền Giang và Nguyễn Vũ Hoàng Nam, 29 tuổi, quê ở tỉnh Nam Định để điều tra tội cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, sau 2 ngày, hiện cả hai nghi can đã khai nhận hành vi phạm tội, đồng thời khai rõ các địa điểm cất giấu tài sản.
Tổng cộng hiện tại lực lượng chức năng đã thu hồi được hơn 2,1 tỷ đồng từ bọn cướp, số còn lại khoảng mấy chục triệu đồng có thể do hai đối tượng đã sử dụng thất thoát trong quá trình chạy trốn.
Cơ quan điều tra cho biết hiện chưa phát hiện dấu hiệu có đồng phạm liên quan vụ án.
Lực lượng chức năng cũng củng cố hồ sơ để làm rõ, xử lý hành vi mua bán, sử dụng trái phép súng đạn.